Mục tiêu, phục vụ an toàn, đầy đủ. Chăm lo Tết cho người nghèo, người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn là đạo lý nhân văn sâu sắc của dân tộc ta, được làm thường xuyên vào mỗi dịp Tết cổ truyền.
Việc chăm lo Tết cho người nghèo và gia đình chính sách đang được các cấp các ngành của huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị tích cực triển khai với nhiều hình thức linh hoạt, giúp các gia đình có hoàn cảnh khó khăn được đón Tết cổ truyền đầm ấm.
Xuất phát từ truyền thống tương thân tương ái, năm nào cũng vậy, công tác chăm lo Tết cho người nghèo luôn được các cấp ngành.
Chính quyền địa phương, đặc biệt là mặt trận các cấp quan tâm thực hiện. Những việc làm đầy ý nghĩa, những lời chúc, thăm hỏi, động viên đã làm ấm lòng người kém may mắn.
Tôi rất khó khăn, nhưng mà Tết năm nay được là bên mặt trận và các đoàn thể về thăm và tặng quà, gia đình tôi cũng rất mừng và phấn khởi.
Theo kế hoạch, ngay từ đầu tháng 12 năm 2016, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Triệu Phong đã tổ chức vận động các tổ chức.
Cá nhân trong và ngoài huyện hỗ trợ chương trình Tết vì người nghèo, đồng thời có kế hoạch triển khai về các xã thị trấn trên địa bàn và giao chỉ tiêu đối với mỗi xã.
Thị trấn vận động ít nhất 50 xuất quà, mỗi suất từ 300 đến 500 nghìn đồng để chung tay giúp người nghèo đón Tết.
Nay, riêng các xã trên địa bàn của huyện đã vận động gần 1.000 suất quà cho bà con nhân dân.
Ủy ban Mặt trận huyện cũng đã kêu gọi vận động gần 1.500 suất quà để cho hộ.
Trợ cho bà con nhân dân, của đặc biệt là ba xã vùng biển và tất cả các xã trên địa bàn để đón một cái Tết vui tươi, đầm ấm và hạnh phúc.
Năm nay thì cái Tết đã đến gần, các hộ nghèo trên địa bàn huyện Triệu Phong đều đã được nhận cái quà của cấp huyện, cấp xã và các tổ chức cá nhân hỗ trợ. Bà con rất vui tươi phấn khởi và chuẩn bị đón một cái Tết vui tươi, đầm ấm và hạnh phúc.
Chăm lo Tết cho người nghèo.
Là một trong những chính sách lớn của Đảng và Nhà nước, thể hiện sự quan tâm, chăm lo cho nhân dân, với tinh thần mọi người đều được vui xuân đón Tết, không có hộ nào thiếu ăn trong dịp Tết.
Nhiệm vụ này được huyện Triệu Phong tích cực thực hiện thường xuyên và luôn đem đến một cái Tết ấm áp, ân tình dành tặng cho những người nghèo.
Ngoài hỗ trợ vật chất, việc đến thăm chúc Tết, động viên bà con vùng biển, người nghèo nỗ lực vươn lên trong cuộc sống đã thể hiện được sự chia sẻ, cùng nhóm lên ngọn lửa ấm cúng cho mỗi gia đình trong những ngày Tết.
26 tháng 1, cơn mưa kéo dài kèm nước sông thượng nguồn đổ dồn về, làm một số vùng trũng ở huyện Tuy An, Phú Yên ngập sâu.
Một số tuyến đường tại An Định, An Nghiệp nước lên cao, có nơi gần nửa mét, chảy xiết, khiến việc đi lại của người dân gặp nhiều khó khăn.
Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên cho hay, mưa lũ đợt này chưa gây thiệt hại về người, nhưng gần 650 hecta hoa màu hư hỏng, đời sống người dân bị đảo lộn.
Lần đầu tiên ngày cận Tết ở địa phương bị lũ.
Mưa kéo dài khiến nước không thoát kịp, ùn lại ở những điểm thấp trũng gây ngập cục bộ vào rạng sáng nay, tới chiều nước bắt đầu rút dần.
Trước tình hình mưa lũ, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên điều động nhiều lực lượng kiểm tra thường xuyên, túc trực ở các điểm thấp trũng để ứng phó và hỗ trợ người dân, cũng như cảnh báo đảm bảo an toàn.
Thưa quý vị, năm 2016, ngành nông nghiệp Việt Nam chịu tổn thất nặng nề bởi các diễn biến bất thường của thời tiết.
Với sự nỗ lực của toàn ngành và sự vượt khó của người dân, ngành nông nghiệp tiếp tục khẳng định vai trò trụ đỡ của nền kinh tế.
Với tốc độ tăng trưởng là 1,36%, kim ngạch xuất khẩu nông sản đạt mức 32,1 tỷ đô la Mỹ.
Để giúp quý vị và các bạn có cái nhìn toàn cảnh, nhóm phóng viên truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Xuân Cường, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Xin chào Bộ trưởng, thưa Bộ trưởng, năm 2016 đã đi qua, xin Bộ trưởng cho biết những thành tựu nổi bật nhất mà ngành đạt được trong năm qua là gì ạ?
Thứ nhất, chúng tôi có thể khẳng định là năm nay cái việc đầu tiên là chúng ta đã tập trung ứng phó với biến đổi khí hậu, với thiên tai và đã giảm thiểu được cái thiệt hại ở mức thấp nhất cho phép.
Năm nay một cái dấu ấn nữa là chúng ta với hoàn cảnh khó khăn đặc biệt như vậy, nhưng chúng ta cũng đã tập trung bằng mọi biện pháp.
Đến cuối năm, những ngày này thì cái con số tăng trưởng GDP của chúng ta khả năng đạt 1,2.
Cái tổng giá trị xuất khẩu của toàn ngành nông lâm thủy sản chúng ta.
Tăng cao nhất từ trước đến nay và năm nay chúng ta cũng đã cán đích như thế là 32,1 tỷ đô la.
Mà trong đó 10 mặt hàng chúng ta vẫn duy trì được cái xuất khẩu tổng giá trị từ 1 tỷ đô la trở lên.
Trong đó có 9 mặt hàng là tăng từ 5 cho đến thậm chí 30% so với năm 2000.
Và một cái điểm thứ tư phải nói đến kết quả năm nay nữa, đó là sự vào cuộc của cả xã hội, các thành phần kinh tế.
Đặc biệt là khu vực doanh nghiệp.
Rất nhiều doanh nghiệp lớn đã quan tâm đến lĩnh vực nông nghiệp.
Đây nó không chỉ làm tiền đề cho năm nay mà làm tiền đề cho giai đoạn tới khi mà chúng ta thúc đẩy nhanh hơn cái tái cơ cấu nông nghiệp.
Để hướng đến một cái nền nông nghiệp hội nhập.
Bên cạnh những kết quả mà ngành đã đạt được thì còn điều gì khiến Bộ trưởng còn cảm thấy băn khoăn trăn trở ạ?
Nông nghiệp nước ta hiện nay nhìn chung vẫn là một nền nông nghiệp dựa trên quy mô hộ nhỏ lẻ là chính.
Sản xuất rất là manh mún.
Chúng ta hiện nay có 13,8 triệu hộ.
Chúng ta có 78 triệu miếng ruộng.
Thì như vậy một cái nền tảng sản xuất như vậy thì không thể nào chiến thắng một cách bền vững hiệu quả trong hội nhập được.
Do đó là không chỉ cái năng suất hiệu quả kinh tế trong sản xuất nông nghiệp chúng ta thấp.
Mà bản thân quản trị cái ngành nông nghiệp của chúng ta cũng không thể nào hiệu quả cao.
Cũng như kiểm soát an toàn thực phẩm rồi một loạt vấn đề.
Kể cả trong đó có hệ thống tổ chức quản lý nhà nước về nông nghiệp từ trung ương đến địa phương.
Cũng còn rất nhiều những điều.
Mà bất cập mà chúng ta còn phải cố gắng hơn nhiều trong thời gian tới.
Hiện nay chúng ta hội nhập kinh tế nói chung, trong đó có nông nghiệp, vào sâu trong các cái thị trường quốc tế.
Thì đi đôi với cái cơ hội.
Một cái thách thức rất lớn ở những nước cường quốc đang tập trung có nền công nghệ.
Có nguồn nhân lực, có quản trị, có truyền thống sản xuất nông sản tốt.
Thì chúng ta đang phải đối mặt với cái sự cạnh tranh hết sức khốc liệt này.
Vấn đề người dân quan tâm nhất hiện nay muốn gửi đến Bộ trưởng.
Là ngành nông nghiệp làm gì để có thể tăng trưởng bền vững.
Nhất là trong bối cảnh khó khăn như hiện nay.
Chúng ta thực hiện hai nhiệm vụ trụ cột của ngành nông nghiệp.
Đó là chương trình tái cấu ngành nông nghiệp.
Chương trình mục tiêu phát triển quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Chúng ta thành công để chúng ta có một nền nông nghiệp.
Hướng đến hội nhập, hiệu quả kinh tế cao.
Đem lại đời sống no đủ cho bà con nông dân.
Cho toàn thể.

trong phần tin thế giới

tổng thống mỹ donald trump vừa tuyên bố sẽ cương quyết tạo ra các vùng an toàn ở syria

tổng thống mỹ donald trump vừa tuyên bố sẽ cương quyết tạo ra các vùng an toàn tại quốc gia trung đông này
Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa tuyên bố sẽ cương quyết tạo ra các vùng an toàn ở Syria để bảo vệ người dân tránh khỏi tình trạng bạo lực tại quốc gia Trung Đông này.

Giao cùng với Bộ Quốc phòng được chỉ thị trong vòng 90 ngày kể từ ngày ký sắc lệnh này.
Phải cho ra đời một kế hoạch nhằm thiết lập các vùng an toàn ở bên trong và xung quanh Syri.
Để người dân Syri phải di chuyển chỗ ở có thể được sinh sống.
Và cho phép hồi hương những người Syri đang tị nạn ở nước ngoài.
Phản ứng về dự thảo sắc lệnh trên của Mỹ, người phát ngôn Điện Kremlin.
Ông Dmitry Peskov cho biết chính quyền của tân Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Không thảo luận với Nga trước khi tuyên bố kế hoạch lập ra các vùng an toàn.
Dành cho người lánh nạn ở Syri.
Còn phía Thổ Nhĩ Kỳ cho rằng nước này vẫn đang chờ xem kết quả cam kết.
Tạo lập các vùng an toàn ở Syri của ông Donald Trump.
Và nhấn mạnh từ lâu Ankara vẫn ủng hộ một kế hoạch như vậy.
Chile phải ban bố tình trạng khẩn cấp và yêu cầu trợ giúp từ cộng đồng quốc tế.
Bởi tình trạng cháy rừng dữ dội diễn ra tại nước này trong hơn một tuần qua.
Cháy rừng không phải là điều hiếm gặp tại Chile.
Song tình trạng hạn hán trong nhiều năm cùng thời tiết khô nóng.
Khiến vụ cháy rừng ngày hôm qua trở nên nghiêm trọng và nằm ngoài tầm kiểm soát của chính phủ.
Theo báo cáo, có 85 ngọn lửa bao trùm khu vực rộng 190.000 hectare.
Khoảng 50 vụ cháy trong số này đã được kiểm soát.
Tính đến ngày 26 tháng 1, bốn lính cứu hỏa đã thiệt mạng trong quá trình chữa cháy.
Và 15 người khác bị thương nặng.
Hiện tại các đám mây khói do cho bụi từ các đám cháy tạo thành.
Đã lan tới thủ đô Santiago.
Dù địa điểm đám cháy gần nhất cũng cách thành phố này 140 km.
Và khiến mức độ.
Ô nhiễm khói bụi tại đây tăng cao gấp 6 lần so với mức trung bình.
Thủ đô Paris của Pháp đã lần đầu tiên vận hành thử nghiệm xe buýt tự hành.
Kết nối hai ga đường sắt với khu vực phía đông trung tâm thành phố.
Chính quyền thành phố Paris cho rằng họ đã sẵn sàng cho cuộc cách mạng về xe tự hành.
Cuộc thử nghiệm sẽ kéo dài 3 tháng.
Đây là giai đoạn đầu của chương trình triển khai xe tự hành tại thủ đô Paris.
Các phương tiện tự hành sẽ sử dụng kết hợp hệ thống camera và laser.
Để nhận diện.
Phát hiện người và vật xung quanh. Xe buýt tự hành chạy điện là một phương tiện nhỏ.
Có thể chở được 10 hành khách, vận hành an toàn trên làn đường riêng biệt.
Hiện một số phương tiện với các chức năng tự hành đã sẵn sàng lăn bánh.
Các hãng xe lớn như BMW, Kia, Volkswagen và General Motors.
Đang trong cuộc chạy đua nhằm sản xuất những chiếc xe hoàn toàn tự động.
Để cung cấp ra thị trường vào năm hai nghìn.
Để chào đón năm mới Đinh Dậu, hình ảnh những chú gà trống đã xuất hiện tràn ngập.
Ở nhiều quốc gia đón năm mới theo âm lịch.
Nhiều tác phẩm nghệ thuật về những chú gà đã trở thành những tác phẩm nghệ thuật thực sự độc đáo.
Đây là ngôi nhà truyền thống của nghệ sĩ Chen Fong Sen.
Nơi ông tạo ra bức tượng gà siêu nhỏ để mừng xuân mới đang về.
Với chiều dài 1 mm, thậm chí dù nhìn qua kính lúp thì chú gà do ông tạo ra cũng rất bé.
Theo nghệ sĩ Fong Sen, có lẽ đây là bức tượng gà trống bé nhất thế giới.
Chú gà trống ngồi trên một phiến đá trắng nhỏ và được.
Đặt bên trong một chiếc nhẫn, tác phẩm còn có dòng chữ đại ý rằng.
Khi chú gà trống cất tiếng gáy thì cả thế giới sẽ bừng sáng, ngụ ý cho sự bắt đầu.
Trong khi đó, chú gà trống cao 2 mét được làm từ hơn 200.000 mảnh Lego.
Sẽ là điểm nhấn trong cuộc diễu hành đón năm mới âm lịch Đinh Dậu năm 2018.
Vào ngày 28 tháng 1, Ủy ban Du lịch Hồng Kông cho biết họ ủy quyền cho ông Andy Hùng.
Nhà xếp hình logo chuyên nghiệp duy nhất tại đặc khu hành chính này là tác giả của tác phẩm này.
Sau sự ra đi của nhà vua Bhumibol Adulyadej, người dân Thái Lan muốn thể hiện tình cảm.
Sự tiếc thương đối với ông, phần nào đó qua trang phục.
Trong mấy tháng qua, người dân Thái Lan ra đường thường chỉ mặc trang phục màu đen, xám, trắng.
Thế nhưng theo quan niệm Á Đông, khi chào đón Tết Nguyên đán.
Người dân thường thích những trang phục sắc màu.
Giữa trang phục phù hợp với quốc tang.
Trang phục đón Tết, nhiều người dân Thái Lan đang tỏ ra khá phân vân.
Đỏ vàng là hai màu mà theo quan niệm của người Á Đông thể hiện cho sự may mắn thịnh vượng.
Vì thế mà mỗi dịp Tết đến xuân về.
Người châu Á lại tìm mua những sản phẩm trang phục có hai màu này với hy vọng cầu may.
Người Thái cũng vậy.
Tuy nhiên năm nay họ đang phải băn khoăn rất nhiều khi lựa chọn quần áo chơi Tết.
Bởi lẽ truyền thống là vậy, nhưng Thái Lan lại đang trải qua thời gian quốc tang.
Không ít người đã cố gắng để dung hòa giữa hai vấn đề này.
Bằng cách lựa chọn những bộ trang phục phối màu đen, đỏ và vàng.
Năm nay, thị trường bán lẻ quà tặng Tết tại Hàn Quốc.
Đang chứng kiến sự ế ẩm lần đầu tiên trong vòng 20 năm qua.
Có nhiều nguyên nhân dẫn đến điều này.
Người dân Hàn Quốc ngày càng ít chịu chi cho các món quà đắt tiền vào dịp Tết Nguyên đán.
Mặt khác, vụ bê bối chính trị đang diễn ra ở đất nước này.
Cũng phần nào tác động đến tâm lý mua sắm của người dân.
Các mặt hàng kém được ưa chuộng chủ yếu đều có giá vượt quá 50.000 won.
Tức là mức trần mà chính phủ Hàn Quốc quy định.
Nhằm ngăn chặn tình trạng hối lộ và tham nhũng.
Tết Nguyên đán năm nay cũng là dịp lễ Tết truyền thống đầu tiên tại Trung Quốc.
Được áp dụng bộ luật chống tham nhũng mới. Những hình.
Hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự.
Của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý.

tết nguyên đán năm nay cũng là dịp lễ tết truyền thống đầu tiên tại trung quốc được áp dụng bộ luật chống tham nhũng mới
tết nguyên đán năm nay cũng là dịp lễ tết truyền thống đầu tiên tại trung quốc được áp dụng bộ luật chống tham nhũng mới